Chiều nay mùng 1 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội đã họp giao ban.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã khẳng định.
Thành phố đang kiểm soát và làm chủ tình hình, đồng thời tiếp tục đề nghị người dân thực hiện nghiêm túc yêu cầu cách ly cộng đồng.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng đưa ra thông tin tất cả các bệnh viện của thành phố hiện nay chỉ có 300 máy thở.
Vì vậy, sự tham gia của người dân trong phòng chống dịch bệnh thời điểm này là rất quan trọng.
Liên quan đến xét nghiệm nhanh, ông Nguyễn Đức Trung cho biết, trong tối nay và sáng mai, thành phố sẽ nhận thêm khoảng 120.000 mẫu test nhanh.
Từ mai, thành phố sẽ mở rộng các điểm test nhanh cho người dân tại các quận huyện như Đống Đa, Hoàng Mai, Long Biên, Hai Bà Trưng, Thanh Trì.
Những người có dấu hiệu ho sốt và đi từ nước ngoài về đều có thể lấy mẫu test nhanh.
Trong ngày 31 tháng 3, trong số 783 trường hợp được xét nghiệm, đã phát hiện 4 trường hợp có kết quả dương tính.
Tuy nhiên, sau khi làm lại với xét nghiệm PCR thì có 3 trường hợp âm tính và một trường hợp đang chờ kết quả.